Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong 3 ngày đầu tiên thực hiện tổng kiểm tra đối với ô tô chở khách, ô tô vận tải container và mô tô.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã tổng kiểm tra gần 62.000 phương tiện, phát hiện và lập biên bản hơn 22.000 phương tiện vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã ra quyết định tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 1.544 trường hợp, tạm giữ 3.348 phương tiện, phạt tiền trên 10 tỷ đồng.
Các lỗi vi phạm chủ yếu như vi phạm các quy định về đội mũ bảo hiểm hơn 8.100 trường hợp, không có hoặc không mang theo giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới còn hiệu lực gần 3.400 trường hợp, không có giấy phép lái xe, giấy phép lái xe không do thẩm quyền cấp hơn 2.100 trường hợp.
Ngoài ra, trong 3 ngày đầu thực hiện tổng kiểm tra đối với xe ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã phát hiện 863 trường hợp vi phạm nồng độ cồn và 17 trường hợp phát hiện dương tính với chất ma túy.